Dõi phóng sự sau. Học viện Công nghệ Hoàng gia Melbourne hay còn gọi tắt là RMIT là một trường đại học của Australia đang hoạt động tại Việt Nam với hai học sở tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Tính đến nay, RMIT đã đầu tư 41,1 triệu đô la Mỹ vào các dự án các trường đại học RMIT tại Việt Nam. Dự kiến, RMIT còn tiếp tục mở rộng hoạt động tại Việt Nam. Chúng tôi đang rất quan tâm đến Đà Nẵng, một thành phố đang phát triển rất nhanh tại miền Trung. Chúng tôi dự định sẽ đi vào đào tạo ngành phần mềm, công nghệ thông tin tại đây. Tập đoàn giáo dục Kinderworld của Singapore cũng là một trong những nhà đầu tư nước ngoài hàng đầu trong lĩnh vực giáo dục tại Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá Việt Nam là môi trường khá lý tưởng để đầu tư cho giáo dục.
Các trường của chúng tôi không chỉ tập trung tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh mà còn các thành phố lớn như là Đà Nẵng, Nha Trang, Bình Dương và Vũng Tàu. So we are nicely located not just only in Hanoi and Ho Chi Minh City. We venture into secondary city like the case of Da Nang, Nha Trang, Bình Dương New City and Vũng Tàu.
Theo thống kê của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam, tính đến hết năm 2016, đã có 24 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư vào lĩnh vực giáo dục tại Việt Nam.
Tổng số dự án đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo là 276 dự án.
Phần lớn các dự án là của các nhà đầu tư đến từ Hoa Kỳ, Anh, Australia, thuộc những nước có nền giáo dục chất lượng hàng đầu thế giới.
Tuy nhiên, đại diện các cơ sở đào tạo có bề dày lịch sử lâu đời như RMIT hay Kinder World đều cho rằng đầu tư giáo dục ở Việt Nam vẫn có những rào cản nhất định.
Là một trường quốc tế, chúng tôi có khó khăn là phải xin giấy phép ở nhiều bộ ngành khác nhau và phải làm việc với các cơ quan nhà nước và chứng minh khả năng của chúng tôi.
Chúng tôi cần 3 năm để mở trường Pegasus Đà Nẵng.
Có một số chính sách chính phủ đưa ra, nhưng khi chúng tôi đến làm việc với các tỉnh thành, nhiều chính sách lại được hiểu theo nhiều cách khác nhau.
Điều này khiến cho tiến độ triển khai dự án thì không như kỳ vọng của các nhà đầu tư và tôi nghĩ điều này cũng gây trở ngại đến những nhà đầu tư mới.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam cũng vừa công bố dự thảo nghị định quy định về hợp tác đầu tư của nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục.
Sẽ thay thế Nghị định 73 ban hành năm 2012 nhằm khắc phục, sửa đổi những bất cập trong quy định hiện hành, tạo điều kiện thuận lợi, nhanh chóng hơn cho đầu tư của nước ngoài vào Việt Nam.
Trong dự thảo nghị định mới này, nhiều quy định về quy trình thành lập, điều kiện đầu tư và cơ sở vật chất tối thiểu được sửa đổi theo cách thức hỗ trợ tốt hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư này vẫn cho rằng những quy định pháp lý liên quan đến giáo dục Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện hơn nữa.
Để tạo điều kiện cho họ đổ vốn vào xây dựng cơ sở hạ tầng, vật chất và chương trình đào tạo phù hợp với Việt Nam. Trở lại trường quay của chương trình.